Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện cho người dân kẹt lại các tỉnh thành được trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay, website của Sở Giao thông Vận tải thành phố đang tiếp nhận các đăng ký và cung cấp mã QR.
Cho người dân có thể sử dụng phương tiện để trở lại thành phố.
Thông tin cụ thể sẽ có trong phóng sự sau đây.
Các trường hợp có thể đăng ký với Sở Giao thông Vận tải tp hcm để được trở lại thành phố.
Thuộc các đối tượng như người dân có hộ khẩu thường trú, người có giấy xác nhận tạm trú.
Hay giấy xác nhận tạm vắng của địa phương có nơi đến là thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, người có nhu cầu đăng nhập vào website của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tìm chọn dịch vụ công và chọn đăng ký di chuyển.
Sau đó điền đầy đủ các thông tin cần thiết vào mẫu.
Việc đăng ký phải được thực hiện trước thời gian dự kiến di chuyển 48 tiếng.
Các trường hợp được chấp thuận sẽ nhận được văn bản điện tử có chứa mã qr.
Để trình cho các cơ quan kiểm tra giám sát trong quá trình di chuyển.
Nếu bà con có phương tiện cá nhân đi từ thành phố đến các nơi đang mắc kẹt.
Đón thì cái chuyện đó là chúng ta tạo điều kiện tối đa.
Theo phương án phòng dịch của các tỉnh mà Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh biết.
Thì cái phương tiện xe hai bánh cá nhân thì rất là khó di chuyển từ tỉnh này qua tỉnh khác.
Do đó chúng tôi khuyến cáo bà con rằng nên sử dụng phương tiện từ 4 chỗ, 5 chỗ trở lên.
Chúng ta có thể lựa chọn tất cả các loại phương tiện nếu hiện nay đang được hoạt động.
Ở địa bàn các.
Tỉnh thành phố nơi chúng ta đang mắc kẹt.
Trong thời gian dài thực hiện giãn cách theo chỉ thị mười sáu.
Việc di chuyển của người dân đã bị hạn chế tới mức tối đa.
Do đó khi thành phố Hồ Chí Minh chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Trong đó tạo điều kiện cho người dân trở về nhà.
Quay lại thành phố lao động và học tập.
Được xem là hướng giải quyết thiết thực cho nhiều người dân.
Theo chị thì cấp cái mã QR đấy thì cũng hợp lý.
Vì là để cho mọi người có thể quay trở lại thành phố.
Tạo điều kiện cho mọi người làm ăn sinh sống.
Ta có mã QR để người ta đi làm.
Việc để quay lại thành phố để cống hiến cho thành phố.
Tại vì thời gian qua dịch nhiều quá mà cũng có nhiều trường hợp.
Mà người ta đi mà không đúng theo kiểu thành phố ban hành ra.
Đó, lý do không chính đáng thì rất là nguy hiểm.
Nên cái việc đó thành phố làm rất là tốt cho người dân.
Tính từ ngày 2 tháng 10 đến nay.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đã nhận được khoảng 12 lượt đăng ký trở lại thành phố.
Và đã xét chấp thuận cho hơn 30% lượt.
Hiện sở đang tiếp tục nhận đăng ký.
Thời gian tới nếu số lượng nhu cầu còn lớn.
Sẽ tính đến phương án hỗ trợ về mặt phương tiện di chuyển.